Đêm ngày 18 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng năm Kỷ Hợi, lễ khai ấn đền Trần 2019 đã diễn ra trang trọng tại đền Thiên Trường, tỉnh Nam Định.
Lễ khai ấn đền Trần được diễn ra đúng nghi lễ truyền thống với ba nghi thức gồm dâng hương, rước kiệu ấn và khai ấn.
Với ý nghĩa phát huy truyền thống dựng nước, giữ nước của dân tộc, cầu mong cho thiên hạ thái bình thịnh trị.
Đêm khai ấn diễn ra từ 22 giờ 40 phút, mở đầu là lễ dâng hương do Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định chủ trì.
Từ 22 h 40 đến 23 h 10 là lễ rước kiệu ấn.
Lễ khai ấn do đại diện người cao tuổi của phường Lộc Vượng, đại diện một số ban ngành của thành phố Nam Định.
Chứng kiến nghi lễ đóng dấu khai ấn vào 14 cánh ấn.
Để đảm bảo sự tôn nghiêm của nghi lễ truyền thống, trong thời gian làm lễ khai ấn.
Ban tổ chức đã đóng cửa đền Thiên Trường đến 22 giờ 55 phút mới tiếp tục mở cửa đền để mọi người vào lễ.
Theo quan sát của phóng viên, lượng người về dự lễ khai ấn năm nay ít hơn mọi năm.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng người dân chen.
Lấn xô đẩy cũng như có nhiều hành động chưa đẹp trong quá trình làm lễ.